Tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác, các bộ trưởng quốc phòng của NATO đã nhóm họp tại trụ sở của Liên minh ở Bruxelles của Bỉ để thảo luận tăng cường sản xuất thêm vũ khí và đạn dược cho Ukraine trước đợt tấn công mới của phía Nga.
Theo trang Al Jazeera, các đồng minh của Ukraine đang chạy đua với thời gian để sản xuất đủ đạn dược, nhiên liệu và phụ tùng thay thế nhằm ngăn chặn một cuộc tấn công của lực lượng Nga mà người đứng đầu NATO Jens Stoltenberg cho biết là đã được tiến hành.
Về phần mình thì Moscow đã nhiều lần cảnh báo là việc phương Tây đổ thêm vũ khí vào Ukraine chỉ làm kéo dài xung đột và làm tăng nguy cơ xung đột trực tiếp giữa Nga và NATO.
Điện Kremlin nhấn mạnh bất cứ lô vũ khí nước ngoài nào vào Ukraine đều là mục tiêu tấn công chính đáng của Nga.
Dự kiến trong ngày hôm nay 15 tháng 2, cũng tại hội nghị Bruxelles, các thành viên NATO sẽ thảo luận về hệ thống phòng thủ của khối ở sườn phía đông gần với Nga.
Các động thái tăng cường ngân sách quân sự cũng nằm trong chương trình nghị sự.